Sách nhà nước là hơn 2,35 triệu tỷ đồng. Bên cạnh đó, nghị quyết của Quốc hội cũng lưu ý công tác dự báo, đánh giá tình hình, công tác lập, chấp hành dự toán, quyết toán ngân sách nhà nước còn nhiều tồn tại hạn chế kéo dài nhiều năm chưa được khắc phục, vẫn còn tình trạng sử dụng sai mục đích nguồn kinh phí, chi không đúng định mức, chế độ, có địa phương còn để phát sinh mới nợ xây dựng cơ bản, chi chuyển nguồn lớn.
Vì vậy, Quốc hội giao Chính phủ chỉ đạo trường hợp phát hiện các khoản quyết toán thu chi ngân sách nhà nước niên độ năm 2020 không đúng quy định, yêu cầu xuất toán, cắt giảm, hủy bỏ, thu hồi ngay về ngân sách để tăng thu, Nghị quyết và phụ lục số 1, số 2, số 3, số 4, số 5, số 6, số 7 kèm theo. Phòng máy chuẩn bị, xin mời các vị đại biểu Quốc hội biểu quyết. giảm bội chi, tăng chi trả nợ ngân sách và xử lý theo quy định, báo cáo Quốc hội khi quyết toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Quốc hội cũng yêu cầu làm rõ trách nhiệm tổ chức cá nhân vi phạm trong quản lý sử dụng ngân sách nhà nước 2022. Chuyển sang thông.
Kinh tế số. Theo báo cáo Digital 2022 do We Are Social thực hiện năm 2021, sự gia tăng mạnh mẽ về số lượng người dùng điện thoại di động truy cập Internet với 147% so với cùng kỳ năm ngoái, cùng với đó là sự gia tăng số lượng mã độc di động nhắm vào người dùng Việt.
Kaspersky đã phát hiện và ngăn chặn hơn 66.000 cuộc tấn công trên thiết bị di động, gần 46,9% so với năm 2020, và Trojan là mối đe dọa phổ biến nhất.
Tại Việt Nam. Nghiên cứu từ Kaspersky cũng cho thấy rằng mặc dù mã độc di động nhắm vào thiết bị di động trên toàn cầu đã giảm đi trong năm 2021, nhưng chúng ngày càng trở nên tinh vi hơn cả về chức năng và hướng tấn công.
Ngoài ra, về mã độc tấn công ứng dụng ngân hàng trên di động, Việt Nam đứng đầu với 697 cuộc tấn công được phát hiện, đã tăng 131 vụ so với năm 2020.
Việt Nam cũng không phải là quốc gia duy nhất đối diện với sự gia tăng này.
Chuyên gia Kaspersky cũng khuyến nghị người dùng chỉ tải xuống ứng dụng từ các nguồn chính thức, sử dụng các ứng dụng từ các nhà phát triển uy tín.
Đặc biệt, thận trọng với các ứng dụng thanh toán và không cấp các quyền truy cập cho ứng dụng mà chúng không thật sự cần để hoạt động, sử dụng phần mềm chống virus tin cậy và cập nhật thường xuyên.
Thưa quý vị, thuê sinh viên của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội đứng ra mở tài khoản ngân hàng rồi bán cho các đối tượng xấu sử dụng vào mục đích bất hợp pháp.
Như là đánh bạc, lừa đảo qua mạng.
Vụ việc công an tỉnh Phú Thọ phát hiện trên 100 tài khoản ngân hàng do 5 đối tượng ở Hà Nội đứng ra thuê mở rồi giao bán công khai trên mạng Internet đã cho thấy mỗi người cần phải cảnh giác trước các yêu cầu thuê hoặc nhờ mở tài khoản ngân hàng.
Đây là các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố về tội mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cầm đầu là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1993.
Trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Hiện đang ở tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định do có mối quan hệ gia đình nên Nguyễn Ngọc Thanh đã bàn bạc thống nhất và giao cho Nguyễn Khánh Huyền sinh năm 1999 ở phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đi thu gom tài khoản ngân hàng để mua bán kiếm lời.
Huyền đã liên hệ với Trần Hải Đăng, Nguyễn Trung Hiếu và Nguyễn Quý Lượng, đều trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, để tìm các mối quan hệ anh em, bạn bè, người quen là sinh viên để mở tài khoản ngân hàng.
Vào khoảng cuối tháng 2 đầu tháng 3 thì anh Thanh và vợ anh Thanh có nói chuyện với em và đặt vấn đề với em là đi mở thẻ ngân hàng để anh chạy quảng cáo.
Thì anh bảo là sẽ trả cho em 300.000 một thẻ.
Sau khi em làm xong 5 thẻ đấy thì anh Thanh bảo em là.
Có quen biết bạn bè gì không thì giới thiệu cho anh để anh làm thẻ ngân hàng để chạy quảng cáo.
Sẽ trả cho cái người đứng sau em là người em giới thiệu được vẫn là hoa hồng là 200.000 một thẻ.
Và em được nhận hoa hồng là từ 100 đến 200 nghìn một thẻ tùy loại thẻ.
Cơ quan công an xác định nhóm của Thanh đã thuê hơn 30 sinh viên thuộc các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội, mở trên 100 tài khoản thuộc nhiều ngân hàng khác nhau.
Số tài khoản ngân hàng trên được Thanh giao bán công khai trên.
Xã hội với giá từ 1.500.000 đồng đến 2 triệu đồng một tài khoản. Anh Hiếu có đặt vấn đề là mở thẻ để mà chạy quảng cáo. Thì sau khi mà mở thẻ thì tôi sẽ nhận được số tiền là 250.000. Thế sau khi mở xong thì anh chuyển lại cho anh Hiếu như nào? Sau khi mở xong thì tôi sẽ đưa thẻ cho anh Hiếu. Và anh Hiếu trả tiền như Vâng, và anh Hiếu trả tiền. Bằng tiền mặt hay chuyển khoản hay như nào? Chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng. Thực chất là anh có biết là anh Hiếu anh mở tài khoản nó để làm gì không, hay chỉ nghe anh Hiếu nói? Còn mục đích cụ thể thì tôi không biết, còn anh Hiếu thì bảo với tôi là để chạy quảng cáo. Về mặt luật pháp thì báo cáo đồng chí là về so hiện nay là người ta không nghiêm cấm, không cấm là công dân mở rất nhiều tài khoản. Tuy nhiên mở tài khoản xong lại giao cho người khác thuê mượn tài khoản người sử dụng, đấy là hành vi vi phạm pháp luật. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai mà việc mở tài khoản.
số tài khoản ngân hàng trên được thanh giao bán công khai
Đề nghị người dân là không mở tài khoản để giao cho những người khác sử dụng.
Hiện nay, tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng và thông tin tài khoản ngân hàng đang diễn ra công khai trên một số trang mạng xã hội.
Hệ lụy từ việc mua bán trên không chỉ gây ra nhiều rủi ro cho chủ tài khoản và các ngân hàng, mà nguy hiểm hơn, đây là điều kiện để các đối tượng xấu thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, bên cạnh việc kiểm soát chặt chẽ các thủ tục mở thẻ và tăng tính bảo mật của thông tin cá nhân.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không tham gia vào các hoạt động mua bán, trao đổi thông tin tài khoản ngân hàng và không mở tài khoản ngân hàng rồi giao cho người khác sử dụng.
Thưa quý vị, cũng như nhà đất thì ô tô là một tài sản có giá trị lớn, nhiều người phải tích góp rất lâu mới đủ tiền để mua.
Thế nhưng mà đánh vào tâm lý chủ quan, nôn nóng của người mua, nhiều cá nhân đã vẽ ra nhiều màn kịch tinh vi để lừa đảo.
Trong đặt cọc mua xe ô tô thì nhiều người đã bị mất tiền.
Và cuối cùng thì xe cũng không nhận được.
Do đó thì khách hàng cần thận trọng trong các giao dịch mua bán về ô tô để tránh gây ra hậu quả đáng tiếc.
Tự giới thiệu là người có mối mua xe ô tô với giá rẻ từ các công ty có uy tín kèm theo các giấy tờ hợp lệ.
Anh Nguyễn Thái Trường đã tạo ra vỏ bọc để người muốn mua xe tin tưởng.
Đã có người đặt cọc cho anh Trường hàng chục triệu đồng để mua xe.
Sau khi nhận tiền cọc và không có xe giao, anh Trường đã bị bắt vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rất nhiều nạn nhân đã bị sập bẫy bởi những mánh khóe không đặt cọc mua xe ô tô theo kiểu như vậy.
Hiện nay thì là cái hiện tượng mà lừa đảo đặt cọc mua xe ô tô ấy.
Thì tôi thấy là càng ngày càng nhiều và rất là tinh vi, thủ đoạn tinh vi.
Tôi cũng là một nạn nhân.
Thì là khi mà mua xe thì là cái người bán xe người ta nói chuyện rất là khôn khéo.
Đấy, để lấy lòng tin của khách hàng.
Xong là mình đặt cọc cái thế xong là liên lạc lại.
Thì là không thấy ở đâu nữa.
Mà sau về sau có tìm được nhưng mà người ta cũng chối bay hết.
Nên là rất là mất công, vừa mất tiền mà là vừa mất công sức.
Mà mua thì không mua được.
Mọi người là nên cảnh giác cái hiện tượng này.
Chỉ vì một chút nhẹ dạ cả tin, không thẩm định rõ đơn vị cung cấp xe ô tô.
Mà không ít người đã trở thành nạn nhân của các vụ lừa đảo mua bán, đặt cọc xe ô tô.
Đây là hình thức lừa đảo.
Không mới nhưng đang có xu hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Các đối tượng đánh trúng tâm lý khách hàng.
Muốn sớm lấy xe phục vụ cho sinh hoạt và sản xuất kinh doanh.
Chính vì vậy, trước khi thực hiện giao dịch.
Người dân cần tìm hiểu kỹ để không rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo.
Khoảng cách về mặt địa lý cũng là một trong những cái đặc điểm để có thể lợi dụng.
Nhiều trường hợp là nạn nhân với lại đối tượng là ở khoảng cách quá xa nhau.
Và do đó mà nạn nhân nhiều khi là bỏ mặc cái vấn đề liên quan đến cản trở về.
Về khoảng cách mà không trực tiếp đến xem những loại phương tiện.
Mà chỉ thông qua mạng xã hội hoặc là những cái thông tin mà đối tượng gửi đến cho nạn nhân tại cái thời điểm đó.
Trước thực tế này, các chuyên gia khuyến cáo người dân, khách hàng.
Cần thận trọng với các giao dịch mua bán trong thời điểm hiện nay.
Khi nếu đặt cọc chỉ cầm tờ giấy mang về là rất rủi ro.
Trường hợp đặt cọc xong mình cầm một cái giấy tờ gì đó của họ để làm tin.
Hoặc là để là tăng thêm cái trách nhiệm thì có thể là được.
Hoặc là mình đặt cọc xong mình nhận luôn tài sản.
Khi nào thực hiện xong thủ tục mình trả nốt tài tiền thì đó là những cái mà có đi có lại.
Và những cái đó thì hạn chế rủi ro.
Bên cạnh đó, người dân cần lưu ý tìm hiểu kỹ về các hãng xe.
Các đại lý kinh doanh ô tô uy tín nên đến trực tiếp đại lý ủy quyền.
Để lựa chọn chạy thử xe, ký hợp đồng đặt cọc mua bán.
Mặt khác, cũng cần đọc kỹ các loại hợp đồng trước khi chuyển tiền.
Ô tô là tài sản lớn nên người dân cần tỉnh táo để từ đó có sự lựa chọn.
Mua bán một cách thông minh, chính xác, an toàn.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Việt Nam nằm trong 7 nước xuất khẩu tôm lớn nhất thế giới.
Cùng với Argentina, Trung Quốc, Ecuador, Ấn Độ, Indonesia và Thái Lan.
Theo số liệu của Trung tâm Thương mại Thế giới.
Bảy quốc gia này đã xuất khẩu 2,57 triệu tấn tôm năm.
Hai nghìn hai mươi một nhờ nhu cầu và giá phục hồi từ đại dịch covid mười chín.
Tính đến hết tháng 5, xuất khẩu tôm của Việt Nam ước đạt 1,8 tỷ usd.
Tăng 38% và chiếm 39% tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
EU gỡ bỏ biện pháp kiểm soát khẩn cấp đối với bún miến phở của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường này.
Quy định kiểm soát mới này có hiệu lực bắt đầu từ ngày 3 tháng 7 năm 2022.
Đồng nghĩa với việc các lô hàng bún miến phở của Việt Nam.
Xuất khẩu sang EU không cần bổ sung giấy chứng nhận an toàn thực phẩm do Bộ Công Thương cấp, cũng không chịu kiểm soát tại cửa khẩu của EU.
Từ ngày hôm nay, 15 tháng 6, các loại trứng gà, vịt trong chương trình bình ổn tại tp hcm. Tăng.
ngày mười ba tháng sáu vừa qua sở tài chính và các sở ban ngành liên quan tại tp hcm đã họp và thống nhất điều chỉnh giá trứng da cầm bình ổn

trứng gà hộp sáu quả tăng một hai trăm linh đồng

Đã hồi phục và khởi sắc trở lại.
Bãi biển Mỹ Khê, Đà Nẵng, điểm đến lý tưởng của người dân và du khách lựa chọn tắm biển giải nhiệt mùa hè.
Cao điểm mỗi ngày tại đây đón từ 5.000 đến 7.000 lượt khách.
Đà Nẵng cũng là một điểm du lịch rất là nổi tiếng nên là với nhiều địa danh rất là nổi tiếng và đẹp, em thấy bãi biển đấy rất là đẹp.
Nên là bọn em đã lựa chọn Đà Nẵng là nơi du lịch.
Biển Đà Nẵng là tâm điểm thu hút khách du lịch. Những ngày tới, nền nhiệt độ tại Đà Nẵng tiếp tục tăng cao.
Từ 38 đến 39 độ C, dự báo lượng khách sẽ gia tăng.
Để phục vụ người dân và du khách, công tác cứu hộ biển, đảm bảo an ninh trật tự cũng được tăng cường.
Tạo tâm lý thoải mái, an toàn.
Lực lượng công an phường chủ động xây dựng công tác phối hợp, công tác tuyên truyền bằng các phương tiện như loa phát thanh.
Đến loa phát thanh trên bãi biển đến tất cả các du khách, khuyến cáo người dân nâng cao ý thức.
Cũng như du khách nâng cao ý thức.
Trong công tác bảo quản tài sản. Bên cạnh đó là phối hợp đặc biệt với đội nghiệp vụ tuần tra.
Thực hiện công tác tuần tra mật phục trên tuyến biển, góp phần đem đến phường Phước Mỹ và hình ảnh biển Đà Nẵng bình yên, đẹp với lại du khách.
Mình cảm thấy rất là yên tâm và rất là an toàn khi mà tham gia vui chơi ở bãi biển này.
Bởi vì là mình thấy là cái lực lượng an ninh rất là đông đủ.
Mỗi khi có cái vấn đề đấy thì mọi người, lực lượng an ninh đều nhắc rất là tử tế và chu đáo.
Thì mình cũng khá là yên tâm vì mình cũng chơi ở biển Đà Nẵng nhiều rồi và mình cũng được nhắc nhở nhiều.
Thế mình cũng cảm thấy là rất là không có vấn đề gì cả và mình thấy yên tâm hơn nhiều hơn.
Để mùa hè thêm sôi động, Đà Nẵng cũng tổ chức nhiều sự kiện hấp dẫn.
Điểm nhấn chủ đề Enjoy Đà Nẵng Beach năm nay bao gồm nghệ thuật sắp đặt bãi biển.
Chuỗi sự kiện cuộc thi Nữ hoàng Yoga Việt Nam Miss Yoga và đặc biệt là lễ hội Việt Nam Nhật Bản.
Với nhiều chương trình đồng hành ấn tượng.
Tuy nhiên, để tận hưởng kỳ nghỉ hè thú vị.
Tiêu chí an toàn cần đặt lên hàng đầu.
Người dân và du khách phải tuân thủ theo quy định.
Nhất là khi tham gia tắm biển, cắt cử người trông coi trẻ nhỏ.
Đề phòng trộm cắp tài sản và tai nạn đuối nước có thể xảy ra.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.